Tính đến ngày hôm nay, Việt Nam có 12 ngày liên tiếp không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới tại cộng đồng.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp tục có cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 nhằm bàn các biện pháp nới lỏng hơn nữa.
Việc thực hiện các chỉ thị.
Tại cuộc họp, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục bàn về việc tháo gỡ, nới lỏng các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để giải quyết việc làm, ổn định sản xuất và tăng trưởng.
Như vậy sau 12 ngày, những vùng có nguy cơ cao như Thường Tín, Mê Linh đều không có lây nhiễm ra cộng đồng.
Việt Nam đã ghi nhận 5 trường hợp khỏi bệnh nhưng dương tính trở lại, đang được theo dõi tại các cơ sở y tế.
Điều đó cho thấy tính phức tạp trong cơ chế lây nhiễm của virus sars cov hai.
Cần đánh giá và triển khai đúng các biện pháp phòng chống nhằm kiểm soát nguy cơ lây nhiễm.
Đặc biệt đối với các trường hợp nhiễm bệnh trong cộng đồng nhưng không biểu hiện triệu chứng.
Tại cuộc họp, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục bàn về việc tháo gỡ, nới lỏng các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để giải quyết việc làm, ổn định sản xuất và tăng trưởng.
Tập trung các giải pháp để ngăn chặn cho được nguy cơ lây nhiễm từ bên ngoài.
Các biện pháp trong trạng thái bình thường mới cần áp dụng.
Nhưng vẫn tiếp tục đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên, giữ khoảng cách.